Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ.
Vào ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Hậu quả khiến ít nhất 4 người tử vong và nhiều người bị thương.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay trên đường DT 643 thuộc xã An Mỹ, huyện Tuy An.
Chiếc xe tải chở theo nhiều người trên đường đi tiêu thụ dưa hấu bị lật vào vách núi.
Theo ghi nhận, xe tải 73H00942 bị lật ngửa va vào mái ta luy dương.
Vị trí vụ tai nạn là đoạn đường dốc, một bên là vực, một bên là núi cao.
Hậu quả vụ tai nạn bước đầu ghi nhận có ít nhất 4 người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Cho đến trưa ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Phú Yên vẫn đang sử dụng xe cẩu, máy cưa.
Để đưa các nạn nhân mắc kẹt trong cabin xe tải ra ngoài.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này trong các bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ cây bật gốc làm cho nhiều người bị thương ở trường trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ban giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo đã có mặt chỉ đạo nhà trường phối hợp với cơ quan chức năng xử lý vụ việc.
Theo đó, vào khoảng 7 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay.
Cây cổ thụ nằm trong khuôn viên của trường Trung học cơ sở Trần Văn Ơn.
Trên đường Nguyễn Văn Thủ, phường Đa Cao bất ngờ bật gốc đè sập hàng rào chắn ngang đường.
Nhiều phụ huynh đứng bên trong trường và người đi xe máy đã bị nhánh cây đè trúng.
Năm người bị thương được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, cây cổ thụ có đường kính hơn 2 mét, khoảng 80 năm tuổi.
Bật gốc đè sập tường rào của trường học chắn ngang đường.
Và hơn 20 nhân viên của công ty công viên cây xanh tp hcm đã đến hiện trường khắc phục sự cố.
Được biết, lần kiểm tra cây xanh lần gần nhất của trường là hôm ngày 22 tháng 2.
Và cây bị bật gốc của ngày hôm nay vẫn phát triển bình thường.
Công an phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội xác nhận.
Đang vào cuộc điều tra, đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Một kẻ biến thái đã sàm sỡ cô gái ngay tại nhà trọ vào lúc nửa đêm.
Vào ngày hôm nay, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện đoạn clip ghi lại hình ảnh.
Một cô gái bị một kẻ biến thái sàm sỡ khi vừa bước vào nhà trọ.
Sự việc trên xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút ngày 2 tháng 4.
Địa chỉ nhà trọ này được xác định nằm trong ngõ 77 đường Bùi Xương Trạch, phường Khương Đình.
Trong đoạn clip được trích xuất từ camera an ninh cho thấy.
Kẻ biến thái mặc quần áo màu đen, đội mũ bảo hiểm và bịt khẩu trang.
Ngay khi cô gái mở cửa nhà trọ và dắt xe máy vào nhà thì đối tượng đã ra tay sàm sỡ.
Khi bị chống cự thì kẻ biến thái nhanh chóng chạy ra đường và đáng.
Chú ý là ngay cả khi cô gái đã khóa cửa nhà, tên này vẫn quay lại và có những hành vi khiêu khích.
Lãnh đạo công an phường Khương Đình khẳng định đã tiếp nhận thông tin phản ánh.
Và đang khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh vụ việc.
Thưa quý vị, khi nhắc đến các trụ ATM thì phần lớn chúng ta đều nghe đến thủ đoạn.
Chiếm quyền sử dụng của khách hàng để trộm cắp tài sản.
Rất ít khi xảy ra vụ việc đập phá vì rất dễ bị phát hiện.
Thế nhưng vụ việc tại một trụ ATM ở trung tâm thành phố Đà Nẵng vừa qua đã xảy ra một vụ việc.
Dẫn đến đây là bài học cho các ngân hàng khi còn xem nhẹ việc bảo trì bảo dưỡng hệ thống an ninh các cây ATM.
Thông tin về cây ATM trên đường Lê Duẩn của một ngân hàng bị kẻ gian đập phá.
lấy đi toàn bộ số tiền bên trong, khiến cả thành phố Đà Nẵng ngỡ ngàng.
Trước sự cấp bách của vụ việc, công an quận Hải Châu đã khẩn trương tổ chức lực lượng truy xét nóng.
Thủ đoạn manh động của đối tượng đập phá trụ ATM lấy hai hộp đựng tiền.
Đã gây không ít khó khăn cho lực lượng công an.
Có một số dấu vết quan trọng mà đối tượng vô đã để lại.
Từ những nội dung này cũng như là áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan điều tra đã xác định lần được dấu vết của đối tượng nghi vấn để thực hiện hành vi này.
Cho nên tôi tổ chức tiến hành các lực lượng đấu tranh và xác minh và truy xét đến cùng.
Công an quận Hải Châu cũng đã chủ động trao đổi thông tin nhờ phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên.
Và lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Phú Yên chốt chặn, đón lõng và bắt đối tượng trên xe khách.
Khi đối tượng đang trên đường di chuyển cùng với xe khách này.
Sau 18 giờ vào cuộc, thủ phạm Nguyễn Quốc Nhật, 36 tuổi, trú phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Đã bị bắt giữ và di lý về Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhật thừa nhận do bị thua lỗ khi đầu tư vào tiền ảo, không có khả năng chi trả.
Nên đã nảy sinh ý định thăm dò và dùng máy cắt, xà beng để đục cây ATM trên đường Lê Duẩn, trộm.
Cắp số tiền hơn 175 triệu đồng.
Sau đó, Nhật tiếp tục nạp tiền vào tài khoản trả nợ và tiêu xài hết. Sau quá trình nghiên cứu thì rạng sáng ngày 23 tháng 3 năm 2023, tôi có cầm máy cắt sắt ở nhà tới cây ATM ở đối diện 41 Lê Duẩn, trường Đại học Đà Nẵng và cắt phá máy ATM để lấy số tiền bên trong. Cứ nghĩ là trả dứt cái món nợ của người thân xong rồi mình sẽ ra chuyện.
Án trước pháp luật. Nhưng mà không nghĩ tới cái cảnh là nạp vào một số tiền lớn chưa kịp lấy lại vốn thì thua hết.
Thành ra là nợ chồng nợ, án chồng án.
Điều đang nói ở đây, mặc dù đây là trụ ATM nằm ở trung tâm thành phố.
Nhưng đối tượng Nhật đã thử cắt điện nhiều lần, vẫn không có đơn vị kiểm tra.
Thậm chí không có báo động về sự cố, khiến đối tượng càng yên tâm để thực hiện hành vi trộm cắp lúc rạng sáng.
Đề nghị các ngân hàng cho kiểm tra rà soát lại toàn bộ.
Trạm ATM đặt lưu động trên các tuyến phố, đặc biệt là cái hệ thống điện để dẫn vào cái nguồn và kết nối hệ thống camera.
Kết nối hệ thống ánh sáng tại các trụ ATM này.
Chúng tôi khuyến cáo là nên kết nối với lực lượng công an gần nhất về hệ thống báo động.
Khi có cái vụ việc tương tự xảy ra thì lực lượng công an sẽ có phát hiện và hỗ trợ kịp thời ngăn chặn các đối tượng.
Đồng thời là cũng nên nghiên cứu cái hệ thống ánh sáng tự động.
Khi mà người vào người ra thì phát sáng lên để đối tượng.

Hệ thống báo động tại chỗ khi mà các đối tượng xâm hại vào cái két sắt đựng tiền.
Qua vụ việc này cho thấy sự cẩn trọng, cảnh giác sẽ không bao giờ là thừa.
Để giúp các cơ quan, doanh nghiệp tự bảo vệ tài sản của mình trước những nguy cơ của các loại tội phạm.
Tránh việc tạo điều kiện cho các đối tượng xấu có cơ hội thực hiện hành vi gây mất an ninh trật tự của địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, công nghệ ngày càng phát triển đem lại không ít.
thế nhưng mặt trạng của các đối tượng xâm hại và khách sát đường tiến
Nó là tội phạm sử dụng công nghệ cao cũng biến đổi thủ đoạn hoạt động thêm tinh vi khó lường.
Thay vì chỉ nhắn tin và gọi điện như trước đây thì giờ các đối tượng sử dụng công nghệ deepfake.
Giả cả giọng nói, hình ảnh để gọi video call lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã có rất nhiều nạn nhân đã bị các đối tượng lừa đảo.
Thông qua hình thức deepfake AI với số tiền lên đến hàng trăm, thậm chí là hàng tỷ đồng.
Cách đây vài ngày, người nhà chị Nguyễn Thị Lý.
Đã bị một đối tượng hack Facebook rồi call video nhờ chị chuyển khoản.
Để tạo lòng tin sau khi hack Facebook xong.
Đối tượng thu thập thông tin cá nhân, hình ảnh, video có giọng nói được đăng tải công khai trên mạng xã hội.
Rồi sử dụng công nghệ deepfake AI tạo sẵn những video rất khó phân biệt thật giả.
Do video call đúng là người nhà nên chị đã tin tưởng mà chuyển khoản không hề nghi ngờ.

Tôi nghĩ là do chất lượng mạng thì nhìn cái hình ảnh nó.
Hơi mờ, đều khoảng 10 15 giây thì họ tắt đi.
Đó thì sau đấy là người ta mới nhờ mình là chuyển tiền cho là mấy chục triệu.
Thì tôi cũng có chuyển theo.
Sau đấy thì nghĩ thế nào thì lại cẩn thận gọi lại với số điện thoại thường.
Thì cái người bạn của tôi thì bảo là không hề vay.
Thì đến lúc đó thì mình mới có cảm giác là mình bị lừa rồi.
Thì sau đấy mới lên trên mạng thì lúc đấy thì mới thấy là mọi người cảnh báo.
Rằng là đang có một cái hình thức lừa đảo.
Là người ta lấy hình ảnh và sau đấy là nó giả mạo được cả video, giả mạo được.
Cả mặt và cả giọng nói luôn.
tất nhiên là nó sẽ không chỉ tiếp cận một mình mình đâu
Nó sẽ tiếp cận đầu tiên là những cái người thân này.
những người hay chat hay cái gì
Thì ngoài mình như thế ra thì còn có rất nhiều bạn bè của dì.
Chuyển 8 triệu, 10 triệu là có này.
Và có bác mình.
Tức là chị dâu của dì là cũng chuyển đến 60 triệu.
Những cái trường hợp mà mình biết thì tổng mà chắc phải lên đến hàng trăm triệu ấy.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân bị lừa đảo.
Thông qua hình thức deepfake AI trong thời gian qua.
Theo lực lượng chức năng, đặc điểm chung của những cuộc gọi video như vậy.
Thường có âm thanh, hình ảnh không rõ nét.
Tín hiệu chập trờn.
Giống như trong khu vực phủ sóng di động hoặc wifi yếu.
Để nạn nhân khó phân biệt.
Để thực hiện được cái phương thức lừa đảo này.
Thì nhóm tội phạm sẽ phải xây dựng các cái kịch bản.
Rất là bài bản và tinh vi.
Thì thứ nhất là họ sẽ phải có các công cụ.
Công cụ ở đây có thể là các cái tài khoản mạng xã hội mà chúng đánh cắp được.
Cái thứ hai nữa là để tạo thêm lòng tin.
Như hiện tại một số người thì họ thường là chúng sẽ xây dựng thành các cái video clip.
Mà để cho người khi đấy sẽ gọi đến để tăng thêm lòng tin.
Thì để các cái clip này mà nó có thể gọi là dễ xác thực, xác nhận hơn ấy.
Thì họ sẽ phải xây dựng trước các kịch bản.
Được biết, deepfake là kỹ thuật sử dụng trí tuệ nhân tạo.
Để tạo ra hình ảnh hoặc video giả mạo rất giống với người thật.
Khi áp dụng vào cuộc gọi video.
Deepfake có thể giả mạo giọng nói, biểu cảm khuôn mặt và cử chỉ của người bị giả mạo.
Dẫn đến việc người nhận cuộc gọi.

Có thể bị lừa đảo và hoàn toàn tin vào những gì đang nhìn thấy, đang diễn ra.
Tôi cũng có một số các nội dung cảnh báo người dân.
Cái thứ nhất là khi người dân được nhận một cuộc gọi.
Qua mạng xã hội hoặc là qua các ứng dụng khác.
Để mà nhờ vay tiền hoặc là nhờ chuyển khoản các khoản tiền.
Thì hết sức cảnh giác.
Cái thứ hai là người dân tuyệt đối là không được chia sẻ các thông tin cá nhân.
Hoặc là các thông tin về tài khoản.
Lên không gian mạng hoặc là cho những người lạ, người mới tiếp xúc.
và cái thứ ba là người dân
nên là người dân có thể nhận một cuộc gọi
Nên là thường xuyên tăng cường cái tính bảo mật.
Đối với các cái tài khoản mạng xã hội hoặc là các tài khoản của cá nhân mình.
Việc sử dụng công nghệ deepfake để lừa đảo trên không gian mạng.
Có thể gia tăng trong thời gian tới.
Người dân cần luôn luôn cảnh giác.
Tuyệt đối bình tĩnh và chủ động xác thực.
Bằng cách gọi điện thoại trực tiếp.
Hoặc FaceTime ít nhất trên một phút.
Để xác nhận rằng người mình đang nói chuyện là người thật.
Chứ không phải qua công nghệ.
Bên cạnh đó, người dùng mạng xã hội.
Cũng không nên để lộ quá nhiều thông tin cá nhân lên mạng.
Bởi đó cũng là nguyên nhân.
Giúp cho các đối tượng dễ dàng xây dựng những kịch bản lừa đảo.
Như thời gian qua.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Hồng.
sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 28.
Ngõ 65 đường Phạm Ngọc Thạch.
Phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Ninh.
Là đối tượng Nguyễn Thị Vân.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi sáu
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nghĩa Thắng.
Xã Đông Cứu, huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Và đối tượng Vũ Thị Mỹ.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
Hộ khẩu thường trú tại khu 1.
Phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Bắc Ninh.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng.
69 232 1667 hoặc.
Cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin.
Đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn.
Hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.